Bộ Công Thương cho biết lượng tiêu thụ điện 2 tháng đầu năm giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Vì vậy, Bộ sẽ không tăng giá bán lẻ điện trong năm nay.
Đại diện Cục Điều tiết Điện lực cho biết, tình hình tiêu thụ điện hơn 2 tháng đầu năm giảm mạnh.
So với cùng kỳ năm ngoái, Cục Điều tiết Điện lực khẳng định Bộ Công Thương đã chỉ đạo.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam là trong năm nay không điều chỉnh tăng giá điện theo đúng chỉ đạo.
Của Thủ tướng cũng như Bộ trưởng Bộ Công Thương, EVN sẽ kiểm tra các đơn vị điện lực.
Và các tổng công ty điện lực thực hiện nghiêm việc áp giá bán lẻ điện cho các đối tượng.
Theo đúng quy định. Trong đó, việc áp giá bán điện phục vụ cho các khách hàng nằm trong chuỗi.
Quá trình sản xuất và lưu thông hàng nông sản để phục vụ cho việc giải quyết hàng nông sản.
Đặc biệt là ở các tỉnh biên giới phía Bắc, được hưởng chính sách giá điện theo đúng quy định của nhà nước.